Thời gian qua, tình trạng chặt phá rừng trái phép, đặc biệt là việc khai thác gỗ quý hiếm tại các cánh rừng tự nhiên của tỉnh Bắc Kạn đã diễn ra rất phức tạp.
Nhiều vụ việc phá rừng có tổ chức đã bị phát hiện và khởi tố nhiều đối tượng.
Trước thực trạng này, tỉnh Bắc Kạn đã có nhiều phương án nhằm siết chặt quản lý, bảo vệ rừng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Cánh rừng Nà Nọc thuộc phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn mới được quy hoạch nằm trong khu bảo vệ cảnh quan Thác Giềng.
Cả khu rừng nguyên sinh rộng lớn này còn nhiều cây gỗ lớn có tuổi đời lên đến hàng trăm năm.
Tại đây hơn 500 cây nghiến đường kính từ 20 cm trở lên và nhiều loài gỗ quý hiếm khác đã được đánh số và bảo vệ nghiêm ngặt, được giao quản lý khu vực này.
Hạt Kiểm lâm thành phố Bắc Kạn đã ký hợp đồng với 3 tổ quản lý bảo vệ rừng và các tổ đi tuần rừng ít nhất 3 lần một tuần.
Lực lượng tuần rừng chủ yếu là người dân địa phương. Mỗi tháng là đi tuần ít nhất là 2 lần, tùy.
Có tháng thì đi 3 lần, 2-3 lần, 2 lần cũng thế. Còn những cái nếu mà bà con thấy có máy miếc các thứ nổ ở trên đồi này thì là cũng báo cho chúng tôi biết và chúng tôi cũng đi kiểm tra luôn. Ở đây thì người dân rất có ý thức. Đối với cái cây nghiến, khu đồi nghiến thì người dân thì cũng như là cán bộ kiểm lâm thì rất là coi trọng và thường xuyên, không cứ là ở tổ quản lý bảo vệ rừng.
Mà người dân đi nương đi rẫy người ta phát hiện ra cái gì người ta cũng thông tin.
Sau những vụ việc phá rừng nghiêm trọng gần đây, tỉnh Bắc Kạn đã quyết liệt triển khai các giải pháp nhằm giảm thiểu các vụ chặt phá rừng.
Trong đó, việc tạo thêm sinh kế để người dân sống được nhờ rừng cũng đã được tính đến.
Nâng cao ý thức của người dân cũng như trách nhiệm của cán bộ kiểm lâm là cần thiết nhằm giảm thiểu những vụ xâm hại đến rừng.
Chúng tôi xác định là phải gắn với đời sống của người dân, để đời sống của người dân phải thực sự bền vững.
Đồng thời là tuyên truyền cho người dân để người dân vào cuộc thực sự với cái công tác bảo vệ rừng này.
Thì các lực lượng mới bảo vệ được rừng. Và chúng tôi vẫn xác định là vai trò giữ rừng, bảo vệ rừng của người dân là vai trò quan trọng nhất.
Vừa qua, tỉnh Bắc Kạn đã trình chính phủ đề án về việc hỗ trợ gạo cho người dân vùng khó khăn để bảo vệ rừng.
Nếu được thông qua, đây cũng sẽ là điều kiện thuận lợi để người dân yên tâm, đồng hành với chính quyền quản lý, bảo vệ rừng tốt hơn.